Theo bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng, Phó Giám đốc Sở Y tế thành có văn bản gửi trung tâm y tế.
Phòng Y tế và Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức, các bệnh viện phòng khám đa khoa.
Và việc khắc phục các hạn chế trong việc tổ chức tiêm vaccine covid mười chín.
Qua giám sát thực tế các địa điểm tiêm và phản ánh của người dân.
Sở Y tế thành phố ghi nhận một số hạn chế như điểm tiêm có số lượng người dân ra tiêm rất ít.
Dẫn đến năng suất đặt mũi tiêm rất thấp.
Một số nơi từ chối tiêm vaccine covid mười chín mũi hai cho người dân nếu mũi một tiêm tại các địa phương khác.
Sở Y tế đề nghị các đơn vị khắc phục các hạn chế, cụ thể tại các đơn vị tiêm chủng.
Lãnh đạo các cơ sở y tế nhắc nhở các đội tiêm được phân công hỗ trợ tiêm vaccine covid mười chín.
Không được từ chối tiêm mũi hai cho người dân nếu mũi một đã tiêm ở các địa phương khác.
Tiếp tục duy trì các đội tiêm đã thành lập, sẵn sàng lực lượng hỗ trợ các địa phương.
Nhằm đạt độ phủ toàn dân được tiêm với mũi 1 và tiếp tục tiêm mũi 2 cho những người đủ thời gian.
Theo quy định của từng loại vaccine.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và quận huyện duy trì vận hành tốt các điểm tiêm trong và ngoài cơ sở y tế đã sẵn có.
Tiếp tục huy động lực lượng thực hiện đảm bảo công suất khoảng 200 đến 250 mũi tiêm trên một ngày với một đội tiêm.
Để hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ kế hoạch.
Chỉ đạo các bộ phận địa phương mời đầy đủ người đến tiêm theo kế hoạch hàng ngày.
Để đảm bảo tiến độ và tận dụng hiệu quả nguồn lực nội tiêm.